Tại thành phố Đà Nẵng, hiện khối lượng chất thải rắn sinh hoạt thu gom vận chuyển đến khu xử lý chất thải Khánh Sơn.
Trung bình vào khoảng 1.100 tấn mỗi ngày. Với lượng chất thải rắn sinh hoạt phát sinh hiện nay.
Thì theo tính toán của công ty môi trường đô thị Đà Nẵng, dự kiến đến tháng 9 năm nay.
Thành phố có nguy cơ phải đối mặt nghiêm trọng với vấn đề an ninh rác thải.
Chính vì vậy, việc tổ chức triển khai các dự án xử lý chất thải rắn sinh hoạt của thành phố là rất cấp bách.
Tại hội nghị phản biện xã hội dự án nâng cấp bãi rác Khánh Sơn thành khu liên hiệp xử lý chất thải rắn thành phố Đà Nẵng.
Diễn ra sáng ngày 20 tháng 6 do Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức.
Đã thu hút sự tham gia và phát biểu ý kiến của nhiều đại biểu, đại diện lãnh đạo các sở ngành liên quan.
Đặc biệt là các chuyên gia nghiên cứu đến từ các trường đại học trên địa bàn nhằm thảo luận và thống nhất các giải pháp.
Sớm thực hiện nâng cấp bãi rác Khánh Sơn thành khu liên hiệp xử lý rác thải rắn của thành phố.
Phù hợp với quy hoạch chung và chiến lược phát triển kinh tế xã hội của Đà Nẵng, bảo đảm vệ sinh môi trường.